Một cái gì đó, người bệnh hay bị kích hoạt, theo đó là sự lo lắng. Mình nói liệu có đúng hay không, bị người xung quanh đánh giá như thế nào.
Do vậy, người bệnh nên học cách điều hòa cảm xúc như đang nói nhanh.
Thì mình chậm lại, hít thở để lấy lại bình tĩnh.